Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online chiều ngày 26 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Trương Thị Túy, Lê Văn Bảo, Lê Hữu Nhật Nguyên và Nguyễn Hy để điều tra về hành vi bắt giữ người trái phép.
Ngoài ra, Bảo, Nguyên và Hy tiếp tục bị khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Khoảng tháng 9 năm ngoái, giữa Túy và anh Nguyễn Anh Tuấn phát sinh mâu thuẫn nợ nần tiền bạc. Túy đã thuê Bảo, rủ Nguyên và Hy dùng vũ lực khống chế, ép nạn nhân lên xe chở đi về huyện Thống Nhất, đe dọa tống tiền người nhà và cướp 100.000 đồng của nạn nhân.
Sau đó cả nhóm bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Khi biết nhóm của Bảo bị bắt, Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác công an xã Hợp Tiến và đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Triệu Sơn đã phối hợp bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Viên, trú tại huyện Bá Thước, đang vận chuyển trái phép chân ma túy.
Ngày 23 tháng 3, tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 36A 40463 lưu thông trên tuyến đường thuộc địa bàn thôn 2 xã Hợp Tiến có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ trên xe ô tô 282 viên hồng phiến và một gói heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng Viên khai nhận đang trên đường mang số ma túy nói trên đi bán. Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 100 gam ma túy đá.
Trong khi đó, trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện bắt giữ đối tượng tàng trữ ma túy, súng, công cụ hỗ trợ.
Ngày 24 tháng 3, tổ công tác công an tỉnh Ninh Bình phát hiện xe ô tô do Nguyễn Thế Hiếu trú tại phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện Phạm Thế Sơn ngồi trên xe đã tàng trữ một khẩu súng ngắn dạng công cụ hỗ trợ, một băng đạn có 4 viên và một túi ma túy ketamin.
Sơn khai thuê xe ô tô dịch vụ của Hiếu đi từ Thanh Hóa ra Hải Phòng mua ma túy, khi về đến địa phận tỉnh Ninh Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Phạm Thế Sơn đã có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Diễm Phúc, trú tại phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 7 năm 2019, bà Phạm Thị Yến, trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã gặp Phúc nhờ chuyển đổi mục đích sử dụng 5,3 ha đất nông nghiệp tại xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù không có khả năng nhưng để lừa đảo nạn nhân, Phúc đã khẳng định với bà Yến là có quen biết với một số lãnh đạo ở trung ương và địa phương nên làm được sổ đỏ với phí dịch vụ là 7 tỷ đồng.
Hết thời hạn 4 tháng, Phúc không thực hiện như thỏa thuận, tìm cách né tránh, cắt liên lạc và chiếm đoạt số tiền 3 tỷ đồng nên bà Yến đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Và chiều qua, đối tượng Phúc đã bị phòng trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ khi đang lẩn trốn trong một căn nhà trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường 3, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện đối tượng đã được di lý về Đồng Nai để phục vụ công tác điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc ăn tiền vừa được công an thành phố Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 16 đối tượng có liên quan.
Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Bạc Liêu bắt quả tang 16 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại một khu đất trống thuộc khóm 6 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà trống, 26 xe máy và gần 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt giữ một xe ô tô cùng với số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu trên địa bàn huyện biên giới Tịnh Biên.
Tổng giá trị hàng hóa là khoảng 345 triệu đồng.
Vào khoảng 4 giờ chiều qua, kiểm tra xe ô tô biển số 51G55560 đang dừng tại khu vực khóm Trà Sư, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên do Hà Minh Hạnh điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe chở số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu, bao gồm 4.800 chai dầu các loại, 2.400 miếng dán, 120 hộp kem sâm và 24 chai lăn.
Tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên và khai nhận vận chuyển thuê cho người khác. Cũng.
Tại khu vực nói trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều thùng giấy vô chủ, bên trong có chứa trên 4.000 sản phẩm dầu, nước hoa, xà phòng, bàn chải đánh răng, nhãn mác nước ngoài, nghi vấn hàng nhập lậu.
Toàn bộ số hàng nói trên cùng với phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Xác định rõ vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Thời gian qua, Công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đã chủ động linh hoạt, bám sát địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, tạo được niềm tin trong cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Việc làm này đã được lực lượng công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình triển khai ngay từ những ngày đầu tiên khi được điều động công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Không chỉ là lực lượng đi đầu trong mọi nhiệm vụ.
Công an xã Kim Bôi còn làm tốt vai trò của mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nếu như mà chính phủ không kịp thời có cái lực lượng công an chính quy.
Đối với những xã sáp nhập nói chung này và những xã mà không sáp nhập cũng vậy thôi.
Thì công tác an ninh trật tự là vẫn khó khăn hơn.
Đó là khẳng định có nghĩa là công an chính quy là tạo thuận lợi hơn so với không chính quy.
Cái chuyển biến mà chúng tôi cảm nhận được mà bà con nhân dân cũng ghi nhận được là.
Cái tình hình trộm cắp.
Vặt cũng như là các cái vi phạm về hành chính thông thường là các cái vụ việc là giảm đáng kể.
Thực tế đã được chứng minh bằng những kết quả cụ thể.
Đó là ngày 20 tháng 3 năm 2022, Công an xã Kim Bôi phối hợp với đội cảnh sát hình sự.
Ma túy, kinh tế, công an huyện Kim Bôi bắt giữ thành công hai đối tượng là Bùi Văn Lân và Bùi Đức Việt.
Trú tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Em đi lên đường xóm.
Đến lúc thấy đi qua trang trại lợn không ai trông coi.
Xong em lấy hai máy cắt cỏ ra đưa cho Lân ở ngoài trước ạ.
Xong rồi là em nhảy qua tường rào ngăn cách thứ hai, em kéo bốn thanh sắt ra.
Xong đưa cho Lân kéo ra ngoài, xong đem lên xe, xong chở đi lên hướng Sầm Bố ạ.
Xong là vào quán sắt vụn tiêu thụ ạ.
Do bị can không có tiền để sử dụng ma túy.
Can mới nảy sinh ý định đi trộm cắp, mới rủ Lân đi trộm cắp để có tiền để tiêu xài với để mua ma túy để sử dụng ạ.
Từ khi tiếp nhận nhiệm vụ đến nay, lực lượng công an xã Kim Bôi đã trực tiếp phát hiện, bắt giữ được gần 50 vụ việc với gần 100 đối tượng.
Việc điều tra phá án, bắt giữ thành công các đối tượng đã tạo được niềm tin lớn trong quần chúng nhân dân.
Thì từ ngày các anh chính quy về hoạt động, phải nói là đến giờ này, mấy năm nay thì chúng tôi thấy nó tiến bộ hẳn.
Và không có những cái trường hợp nó.
Địa bàn dân cư thì ổn định.
Mà chúng tôi là người dân trong xóm, đặc biệt trong xã này thì chúng tôi phải nói rất là tin tưởng.
Lực lượng công an xã khi triển khai thì đã tham mưu tích cực cho Đảng ủy.
Ủy ban ra nghị quyết chuyên đề để làm các chương trình kế hoạch.
Tuần tra kiểm soát trên địa bàn, xử lý kịp thời các đối tượng lập danh sách.
Các đối tượng trên địa bàn và gọi hỏi răn đe.
Không để các đối tượng phạm tội hoặc tái phạm nguy hiểm.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm còn nhiều khó khăn, vất vả, thử thách.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, bám bản cùng dân.
Sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy đã tạo thêm niềm tin, là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Và là những nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án hình sự tổ chức môi giới.
Cho người khác trốn đi nước ngoài xảy ra tại Hải Dương và các tỉnh thành liên quan.

Tới việc công ty trách nhiệm hữu hạn giáo dục và hợp tác quốc tế VICHD.
Có địa chỉ tại số 92 Lạc Long Quân, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Tổ chức cho công dân Việt Nam xuất khẩu lao động sang Canada trái phép bằng hình thức sử dụng thị thực giả.
Quá trình điều tra xác định đối tượng liên quan có thân nhân lai lịch như sau.
Họ và tên Phan Quang Ninh, giới tính nam, sinh ngày 23 tháng 3 năm 1993.
Quê quán xã Quảng Lợi, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Số chứng minh nhân dân.
1494390 do Công an tỉnh Đắk Lắk cấp ngày 3 tháng 12 năm 2018.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Phú, xã Tam Giang, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Nơi cư trú.
Số 27/67 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ công tác điều tra, kịp thời phát hiện, ngăn chặn tội phạm.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an thông báo đến các đơn vị địa phương biết và phối hợp.
nếu phát hiện thông tin về phan quang ninh thì liên hệ theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn hai nghìn bốn trăm ba mươi một
69 234 2431 hoặc 0945 616 022 gặp điều tra viên Nguyễn Mạnh Hùng để phối hợp giải quyết.
Sau nhiều lần bị con trai đánh và đuổi ra khỏi nhà, Hà Quang Nhạo đã dùng dao đâm con trai tử vong.
Rồi đến công an đầu thú.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 25 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Hà Quang Nhạo.
Tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, 9 tháng tù về tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Theo cáo trạng, sau khi ly hôn vợ, Hà Minh Nghĩa trở về sinh sống cùng ông Nhạo là cha ruột của Nghĩa.
Trong thời gian chung sống, Nghĩa thường xuyên la chửi và đuổi cha ra khỏi nhà vì cha mình không chuyển quyền sử dụng đất cho Nghĩa.
Vào ngày 19 tháng 11 năm 2021, Nhạo, Nghĩa cùng một số người bạn uống rượu tại nhà Nhạo.
và trong lúc nhậu nghĩa đã tiếp tục
Đã tiếp tục la mắng Nhạo, khi Nhạo lấy cơm đem ra phía trước nhà ngồi ăn thì bị Nghĩa la chửi và lật đổ mâm cơm xuống đất rồi tiếp tục đánh Nhạo.
Tức giận, Nhạo đã lấy cây dao mác để trên kệ bếp đâm trúng vùng bụng Nghĩa rồi đến công an đầu thú.
Còn Nghĩa được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu và điều trị. Đến ngày 23 tháng 11, Nghĩa tử vong.
Chỉ vì một câu nói, nữ sinh bị người đàn ông hành hung cho đến chấn động não.
Phải nhập viện điều trị và đến nay thì chưa trở lại trạng thái bình thường.
Vào ngày 25 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thái Văn Tình, 39 tuổi, trú tại xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ.
Để điều tra về tội cối gây thương tích đối với người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào chiều ngày 16 tháng 1, nạn nhân cùng một người bạn đến quán tạp hóa gần nhà của ông Thái Văn Tỉnh để mua kim khâu may vá quần áo.
Đến nơi em này đứng ngoài xe, còn người bạn đi vào hỏi mua hai chiếc kim khâu nhưng ông Tình từ chối không bán lẻ mà bán nguyên hộp.
Người bạn nghe chủ quán nói vậy nên không mua kim nữa mà rời đi. Lúc này em nữ sinh đã nói với bạn kiểu khiêu khích ông chủ hàng, rồi hai nữ sinh chở nhau về.
Ông Tình nghe nói vậy nên chạy đuổi theo xe của hai nữ sinh và đánh đấm liên tiếp vào em này rồi bỏ về nhà.
Sau đó em được gia đình đưa đến bệnh viện tỉnh để điều trị và được bác sĩ chuẩn đoán bị chấn động não do bị đánh.
Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh Vĩnh Long và Công an tỉnh Thái Bình vừa tổ chức tiêu hủy nhiều loại vũ khí thô sơ, vũ khí tự chế và công cụ hỗ trợ.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tổ chức tiêu hủy 716 vũ khí thô sơ các loại như dao, dao găm, kiếm, mác, đao, mã tấu, lưỡi lê, côn, 5 bình xịt hơi cay, 164 súng tự chế bắn đạn bi, súng điện, bắn cồn, hàng nghìn viên đạn bi sắt, 49 dùi cui các loại có nguồn gốc tiếp nhận, thu gom và người dân giao nộp từ tháng 3 năm 2020 đến nay.
Còn tại Thái Bình, Công an tỉnh vừa tổ chức tiêu hủy vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo, thuốc pháo và các nguyên liệu làm pháo, bao gồm hơn 156 kg pháo, 0,7 kg thuốc pháo, 40 khẩu súng thể thao quốc phòng, 271 khẩu súng săn tự chế, 5 khẩu súng bắn đạn điện, 48 khẩu súng bắn đạn cay cao su, 123 khẩu súng bắn hơi cay, một khẩu súng bắn pháo hiệu, một khẩu súng AK mô hình, 235 dùi quy điện và nhiều linh kiện vũ khí, công cụ hỗ trợ khác. Thưa quý vị và các bạn, xác định rõ vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, thời gian qua.
Công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình đã chủ động và linh hoạt bám sát địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, tạo được niềm tin trong cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương. Đi.
Từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người. Việc làm này đã được lực lượng công an xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình triển khai ngay từ những ngày đầu tiên khi được điều động công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Không chỉ là lực lượng đi đầu trong mọi nhiệm vụ, công an xã Kim Bôi còn làm tốt vai trò của mình trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nếu như mà chính phủ không kịp thời có cái lực lượng công an chính quy ấy, thì đối với những xã sáp nhập nói chung này và những xã mà không sáp nhập cũng vậy thôi. Thì
Công tác an ninh trật tự là vẫn khó khăn hơn.
Đó là khẳng định có nghĩa là công an chính quy là tạo thuận lợi hơn so với không chính quy.
Cái chuyển biến mà chúng tôi cảm nhận được mà bà con nhân dân cũng ghi nhận được là cái tình hình trộm cắp vặt cũng như là các cái vi phạm về hành chính thông thường là các cái vụ việc là giảm đáng kể.
Thực tế đã được chứng minh bằng những kết quả cụ thể.
Đó là ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Công an xã Kim Bôi phối hợp với đội cảnh sát hình sự, ma túy, kinh tế, công an huyện Kim Bôi bắt giữ thành công hai đối tượng là Bùi Văn Lân và Bùi Đức Việt, trú tại xã Quế Hạ, huyện Kim Bôi khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Em đi lên đường xóm Giếng Ổi, xã Kim Bôi ạ.
Xong đến lúc thấy đi qua trang trại lợn không ai trông coi.
Xong em lấy hai máy cắt cỏ ra đưa cho Lân ở ngoài trước ạ.
Xong đấy là em nhảy qua tường rào ngăn cách thứ hai.
Kéo bốn thanh sắt ra.
Xong đưa cho Lân kéo ra ngoài, xong đem lên xe, xong chở đi lên hướng Sầm Bố ạ.
Xong là vào quán sắt vụn tiêu thụ ạ.
Do bị can không có tiền để sử dụng ma túy, can mới nảy sinh ý định đi trộm cắp, mới rủ Lân đi trộm cắp để có tiền để tiêu xài với để mua ma túy để sử dụng ạ.
Từ khi tiếp nhận nhiệm vụ đến nay, lực lượng công an xã Kim Bôi đã trực tiếp phát hiện, bắt giữ được gần 50 vụ việc với gần 100 đối tượng.
Việc điều tra phá án, bắt giữ thành công các đối tượng.
Đã tạo được niềm tin lớn trong quần chúng nhân dân.
Từ ngày các anh chính quy về hoạt động, phải nói là đến giờ này, mấy năm nay thì chúng tôi thấy nó tiến bộ hẳn và không có những cái trường hợp nó xảy ra.
Địa bàn dân cư thì ổn định, mà chúng tôi là người dân trong xóm, đặc biệt trong xã này thì chúng tôi phải nói rất là tin tưởng.
Nhưng lực lượng công an xã đã khi triển khai thì đã tham mưu tích cực cho Đảng ủy, Ủy ban ra nghị quyết chuyên đề.
Để làm các chương trình kế hoạch tuần tra kiểm soát trên địa bàn, xử lý kịp thời các đối tượng, lập danh sách các đối tượng trên địa bàn và gọi hỏi răn đe, không để các đối tượng phạm tội hoặc tái phạm nguy hiểm.
Việc đấu tranh với các loại tội phạm còn nhiều khó khăn, vất vả, thử thách.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, bám bản cùng dân, sự có mặt của lực lượng công an xã chính quy đã tạo thêm niềm tin, là chỗ dựa vững chắc cho nhân dân.
Và là những nhân tố nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Gây ra vụ trộm đột nhập vào cửa hàng điện thoại di động lấy cắp 15 chiếc điện thoại di động cùng với các phụ kiện đắt tiền gây thiệt hại hơn 100 triệu đồng.
Hai công nhân xây dựng tên là Bùi Văn Sinh, 32 tuổi, quê ở Thanh Hóa và Nguyễn Quốc Hiệp, 28 tuổi, quê ở Quảng Nam sẽ khó bị công an phát hiện nếu thủ phạm không có tính khoe khoang.
Trước đó, công an nhận tin báo tại một cửa hàng điện thoại di động xảy ra trộm cắp.
Nên tiến hành tiếp cận hiện trường, phát hiện cửa sắt bị bấm khóa bằng kìm cộng lực, kẻ trộm xóa toàn bộ dấu vết tinh vi.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã nhận được thông tin ở một công trình gần đó có hai công nhân trong những ngày gần đây thường xuyên khoe với đồng nghiệp về nhiều điện thoại di động mới mua và đắt tiền.
Lực lượng công an đã bí mật theo dõi tung tích của hai cá nhân này thì phát hiện một trong số đó đến tiệm cầm đồ bán lại tài sản.
Trước những chứng cứ thu thập được, công an mời cả hai về làm việc và cả hai thừa nhận mình là thủ phạm.
Trong đó Sinh đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.